Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tiếp thân mật đoàn đại biểu cấp cao thủ đô Viêng Chăn do đồng chí Sỉ La Vong, Khút Phay Thun, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư, Đô trưởng Viêng Chăn dẫn đầu, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Xiển La Vong, Khút Phay Thun báo cáo với đồng chí Trần Quốc Vượng một số nét khái quát về tình hình thủ đô Viêng Chăn, quan hệ hợp tác giữa thủ đô Viêng Chăn với thủ đô Hà Nội và các địa phương Việt Nam và kết quả của hội đàm giữa hai đoàn đại biểu cấp cao của thủ đô hai nước.
Đồng chí Xỉn La Vong Khút Phay Thun khẳng định thủ đô Viêng Chăn sẽ phối hợp chặt chẽ với thủ đô Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương khác của Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao hiệu quả hợp tác, tăng cường trao đổi kinh nghiệm trên tất cả các lĩnh vực, góp phần thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và thỏa thuận hợp tác giữa hai thủ đô.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao ý nghĩa và kết quả chuyến thăm của đoàn cũng như kết quả hội đàm giữa hai đoàn đại biểu thủ đô hai nước.
Đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn trong thời gian tới, thủ đô Viêng Chăn tiếp tục hợp tác chặt chẽ với thủ đô Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương của Việt Nam trong các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh như hợp tác về giáo dục đào tạo, phát triển nguồn nhân lực, trao đổi kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, quản lý kinh tế ở cấp địa phương, tăng cường hợp tác kinh tế, nhất là đầu tư và thương mại.